Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết do ảnh hưởng của rìa nam rãnh áp thấp có trục ở khoảng 22 đến 24 độ Vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp phía Tây đang phát triển về phía đông, kết hợp với hiệu ứng gió phơn có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Nên trong ngày hôm nay nắng nóng sẽ xảy ra trên diện rộng ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở khoảng 35 ba mươi 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Từ ngày 13 tháng 6, nắng nóng sẽ xuất hiện ở Sơn La, Hòa Bình và các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Khu vực Hà Nội trời nắng nóng, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Đợt nắng nóng trên diện rộng ở Bắc Bộ sẽ kéo dài đến hết ngày 13 tháng 6.
Từ ngày 14 tháng 6, nắng nóng dịu dần ở các tỉnh miền Trung, nắng nóng sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế mây thay đổi, ngày nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, 3, độ.
ẩm từ năm mươi hai chín mươi năm
Nhiệt độ từ 26 đến 37 độ.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận mây thay đổi, ngày nắng.
Phía Bắc có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, 3, độ.

53 đến 92%, nhiệt độ thấp nhất từ 26 đến 36 độ.
Phía Bắc có nơi trên 36 độ C.